Tại trụ sở Văn phòng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp triển khai công tác phòng chống dịch trong tình hình hiện nay.
Tập trung phân tích cơ chế lây nhiễm, diễn biến và dự báo tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng, đề ra các giải pháp tối ưu ứng phó trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, các chuyên gia cũng cho biết, kết quả điều tra dịch tễ ban đầu cho thấy các trường hợp mắc bệnh đều liên quan đến ba cơ sở.
Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C Đà Nẵng, Bệnh viện Chỉnh hình.
Ba bệnh viện này nằm chung trên một khu đất.
Bộ Y tế cũng đã thông báo về việc phân tích nguồn gen của virus từ các bệnh nhân.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo cũng thảo luận về các giải pháp ngăn chặn dịch tại Đà Nẵng.
Tổ chức giãn cách xã hội, phong tỏa ra sao cho hợp lý.
Các biện pháp truy vết đối với người từ các địa phương trở về từ Đà Nẵng cũng như mở rộng xét nghiệm.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh ba điểm mấu chốt trong công tác ngăn chặn dịch thời gian tới.
phó thủ tướng vũ đức đam nhấn mạnh ba điểm mấu chốt trong công tác ngăn chặn dịch thời gian tới
Cùng với các biện pháp chống dịch, ban chỉ đạo cũng sẽ làm việc với các đơn vị sở ngành của Đà Nẵng.
Trong một số công tác như giáo dục, lao động, văn hóa, thể thao du lịch trên địa bàn để thích ứng với tình hình hiện nay.